Sau nhiều ngày chứng kiến sự quá tải của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, Viện Sốt rét, Ký sinh trùng và Côn trùng Trung ương.
Thì phải đến ngày 18 tháng 3, tỉnh Bắc Ninh mới tổ chức các điểm lấy máu xét nghiệm miễn phí tại hai xã Thanh Khương và Mao Điền của huyện Thuận Thành.
Tuy nhiên, rất nhiều gia đình đã không cho con lấy máu xét nghiệm miễn phí ở Bắc Ninh mà tiếp tục đổ về Hà Nội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bắt đầu từ ngày 18 tháng 3, tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm miễn phí cho các cháu tại 19 trường mầm non của huyện Thuận Thành.
Song đối lập với cảnh đông đúc quá tải ở hai bệnh viện tuyến trung ương là cảnh vắng vẻ tại khu vực lấy máu xét nghiệm miễn phí đặt ngay tại các trường mầm non. Đến thời điểm bây giờ là có 128 cháu đã đến lấy máu xét nghiệm. Trên bao nhiêu cháu trong trường? Trên tổng số 568 cháu của toàn trường. Ít cháu thì có ít, thế mà giáo viên thì vẫn phải cứ thực hiện thôi, lớp nào vẫn phải đúng theo là.
Điều này cho thấy sự lo lắng bức xúc ở người dân vẫn chưa giảm và những thông tin cũng như cách xử lý của huyện Thuận Thành.
Của Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh vẫn chưa hóa giải được nỗi lo lắng này. Thì cháu tôi đã có kết quả là dương tính ở tại bệnh viện sốt rét ký.
Trùng côn trùng Trung ương Hà Nội. Thì hôm nay thì tôi về trường thì tôi thấy lại có một bộ phận coi như là bộ y tế, tức là y tế của huyện Thuận Thành.
Và đồng thời có một cô đeo cái băng phù hiệu này là của tỉnh về xét nghiệm tại trường nhà.
Thì tôi cảm thấy là không có niềm tin.
Riêng nhà tôi là chưa cho đi là vì bao giờ được xét nghiệm ở ngoài trung ương về.
Nếu mà đúng như thế thì là tôi sẽ cho cháu đi xét nghiệm một nơi khác chứ cũng không xét nghiệm ở đây.
Vì chúng tôi không tin tưởng gì ở quanh trong huyện này nữa.
Những cái người mà người ta đến trường xét nghiệm, người ta bảo xét nghiệm ở đây.
Xong người ta lại đem cháu người ta đi, chứ người ta cũng không tin tưởng những người người ta đang xét nghiệm bây giờ.
Không chỉ có các cháu nhỏ bị dương tính với sán lợn, cô giáo Nguyễn Thị Dung.
Giáo viên tại trường mầm non Thanh Khương sau khi đi xét nghiệm tại Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương.
Cũng đã nhận được kết quả dương tính với sán lợn.
Khi nhận được cái kết quả dương tính với ấu trùng sán lợn.
Thì bản thân tôi thì cũng rất là hoang mang và cũng rất là buồn.
Và cũng chả biết làm thế nào được thì thôi cũng phải chấp nhận và để điều trị theo cái lịch trình của bác sĩ.
Một không khí căng thẳng, nặng nề bao trùm toàn bộ các lớp học giống như ngôi trường này vừa trải qua một cơn bão lớn.
Những lớp học với sĩ số gần 30 em một lớp trước đây.
Giờ chỉ còn vẻn vẹn vài em ngơ ngác giữa lớp học thênh thang và mớ âm thanh hỗn độn ngoài cổng trường.
Thường trẻ con đến lớp là thường bao giờ cũng để đua nhau để học, để ăn.
Đấy chị. Giờ ít các bạn này cũng.
Thật sự thì có khi là nhiều các phụ huynh thì không đồng cảm. Đấy.
Tuy nhiên thì thật trong cái tâm của mình ấy.
Thì mình cũng rất là thương các con. Đấy.
Và cũng kể cả các con không đến thì mình cũng rất là nhớ chúng.
Và cũng cảm nhận được là chúng cũng giống như những đứa con của mình thôi.
Không, không, không.
Còn có nhiều phụ huynh thì là có thể là họ không đồng cảm.
Thế tuy nhiên thì mình chăm sóc con hàng ngày như thế này.
Tuy là mình không làm nên cái việc như thế.
Ở đây cũng là cái như là kiểu như mình nghĩ là cái nó không mong muốn để xảy ra.
Thế tuy nhiên thì nó xảy ra như thế này thì cũng rất là thương các con.
Giọt nước mắt sợ hãi của những đứa trẻ khi phải lấy máu làm xét nghiệm.
Nỗi buồn tủi từ phía các cô giáo cùng sự xót xa, lo lắng của hàng ngàn phụ huynh ngày hôm nay.
Buộc dư luận phải đặt câu hỏi.
Liệu ngưỡng lợi ích đến đâu mới chịu dừng lại?